Vụ nuôi tôm năm 2017 tại Trà Vinh mới bắt đầu được hơn 2 tháng, nhưng đã có khoảng 1.000 hộ nuôi trên địa bàn tỉnh bị thiệt hại hơn 140 triệu con giống do thời tiết diễn biến phức tạp, mưa trái mùa, nhiệt độ chênh lệch giữa ngày và đêm cao nên dịch bệnh trên tôm nuôi tăng đột biến và lây lan rộng.
Gia đình ông Trần Hoàng Du, xã Long Vĩnh, huyện Duyên Hải, thả nuôi 500.000 con giống tôm thẻ chân trắng ở 4 hồ. Chỉ sau 18 ngày thả nuôi, đã có 2 hồ bị thiệt hại hoàn toàn, không thu được sản lượng, với số tiền thiệt hại gần 100 triệu đồng. Hiện hai hồ còn lại tôm đã 40 ngày tuổi nhưng ăn rất ít và chậm lớn nên ông rất lo lắng. Theo tôi nghĩ thì.
Thời tiết, vì năm nay gió có khi một ngày mà thay đổi hai ba luồng gió, mà nhất là ảnh hưởng nặng nhất cái luồng gió bắc thì nó lạnh quá, rồi có khi thời tiết ban ngày với ban đêm nhiệt độ nó thay đổi nó chênh lệch quá xa. Gia đình ông Nguyễn Văn Đào, xã Đông Hải, huyện Duyên Hải có 6 năm nuôi tôm nhưng chưa có năm nào bị thất bại như năm nay. Mới bước vào đầu vụ nuôi gần một tháng đã bị thiệt hại trên 2 triệu con tôm giống với số tiền trên 600 triệu đồng.
Trước tình hình trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Trà Vinh đang tập trung nhiều giải pháp nhằm khắc phục tình trạng tôm chết hàng loạt tại các vùng nuôi tôm trọng điểm.
Đơn vị đã cử cán bộ kỹ thuật xuống địa bàn hỗ trợ trực tiếp cho người nuôi phương pháp điều trị bệnh cho tôm, hướng dẫn quy trình cải tạo xử lý ao nuôi.
trước tình hình trên sở nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh trà vinh đang tập trung nhiều giải pháp nhằm khắc phục tình trạng tôm chết hàng loạt tại các vùng nuôi tôm trọng điểm
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh cũng khuyến cáo người nuôi thực hiện tốt quy trình nuôi tôm do ngành hướng dẫn, đồng thời tăng cường quản lý vật tư đầu vào trong nuôi tôm, quản lý chặt chất lượng con giống, đẩy mạnh việc kiểm dịch giống nhằm hạn chế rủi ro do con giống kém chất lượng.